Hôm nay là một ngày đặc biệt của bà con đồng bào Hơ Re, xã Nghĩa Sơn.
Bà con đã đến từ sớm tham gia các chương trình lễ mừng công nhận xã nông thôn mới.
Sau 5 năm nỗ lực, xã miền núi này đã chính thức được công nhận là xã nông thôn mới.
Nhiều năm chờ đợi, ước mơ của bà con đồng bào Hơ Re đã thành hiện thực.
Thấy cái quyền lợi của mình mà đi giữ đó quyền lợi đó là trước nay mình đã nghe đã thấy mà chưa rõ ràng, bữa nay mới thấy đúng là sự thật.
Cũng vui thì cũng thấy mừng quá, được nông thôn mới rồi thì cũng dân ở đây thì cũng vui vẻ.
Bây giờ đây được nông thôn mới thì cũng vui vẻ.
Đường làng, thôn bản khang trang.
Tươm tất. Những ngôi nhà hình thành nên những khu dân cư mới của đồng bào Hơ Re.
Một diện mạo mới cho vùng nông thôn miền núi Nghĩa Sơn.
Đây là kết quả của sự chung sức giữa Đảng bộ, chính quyền và sự đóng góp của nhân dân.
Hơn 250 hộ dân đã di rời hiến đất, 1.400 ngày công lao động tham gia xây dựng đường nông thôn mới.
Đóng góp hơn 1 tỷ 600 triệu đồng là những nỗ lực góp sức của bà con nơi đây.
Hiến đất, hiến hoa màu, hiến tham gia các hoạt động.
Như là bảo vệ môi trường này nọ, tất cả mọi hoạt động mà có thể góp phần xây dựng cho nông thôn mới và đạt kết quả.
Đến bây giờ và gia đình tôi cũng như là mọi người dân là đều mãn nguyện.
Và thấy là như vậy là quá tốt và quá được.
Xuất phát điểm xã miền núi Nghĩa Sơn, 98% là người đồng bào Hơ Re, cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Xây dựng nông thôn mới là mong ước của các cấp ủy chính quyền.
Thách thức lớn nhất là vấn đề nhận thức của người dân.
Đảng bộ xã đã đề ra nghị quyết chuyên đề về xây dựng nông thôn mới nhằm thay đổi tư duy và tạo quyết tâm cao từ trong đội ngũ cán bộ, đảng viên tới mỗi người dân.
Vừa tuyên truyền, vừa động viên người dân tự lực cánh sinh, thay đổi tập quán sản xuất lạc hậu, áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào chăn nuôi sản xuất để tăng năng suất, chất lượng, nâng cao thu nhập.
Vừa khéo léo huy động các nguồn vốn từ việc lồng ghép các chương trình, đề án của nhà nước hỗ trợ đồng bào vùng núi, vùng dân tộc thiểu số phát triển kinh tế để có thêm nguồn lực xây dựng cơ sở hạ tầng. Phong tục.
vừa tuyên truyền vừa động viên người dân tự lực cánh sinh đảng viên người dân tộc thiểu số phát triển kinh tế để có thêm nguồn lực xây dựng cơ sở hạ tầng